tuy nhiên người có uy tín nhân sĩ trí thức và doanh nhân tiêu biểu là đồng bào các dân tộc thiểu số đã có những đóng góp không nhỏ
trong các lĩnh vực kinh tế văn hóa và khối đại đoàn kết dân tộc ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh yên bái
Dân tộc Mông, anh hùng lực lượng vũ trang, đại biểu trẻ tuổi nhất là đồng chí Thạch Thị Kim Danh, sinh năm 1992, dân tộc Khmer. Trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội và bảo tồn các giá trị văn hóa dân tộc có sự đóng góp của cả cộng đồng xã hội. Tuy nhiên, người có uy tín, nhân sĩ trí thức và doanh nhân tiêu biểu là đồng bào các dân tộc thiểu số đã có những đóng góp không nhỏ trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa và khối đại đoàn kết dân tộc. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Yên Bái. Ông Hoàng Văn Thìn, một trong những người có uy tín trong cộng đồng dân cư, là một giáo viên, người lính, trải qua nhiều vị trí công tác tại xã Sơn A. Ông Thìn đã tự chặt bỏ 2.000 cây tre, hiến 200 mét vuông đất ruộng và vận động nhân dân giải tỏa không có đền bù để cùng thực hiện, tạo điều kiện thuận lợi cho nhà thầu thi công đúng tiến độ, nên đoạn kè.
Khu vực thôn Ao Lung 1 đã hoàn thành đúng tiến độ và phát huy được vai trò ngăn lũ. Bên cạnh đó, ông Hoàng Văn Thìn còn tiếp tục thực hiện vận động các hộ dân khác hiến đất làm đường, nên nhiều con đường ở thôn Ao Lung 1 rất rộng và vuông vắn.

trọng tâm chính của hội nghị năm nay là việc xem xét toàn diện tình hình phát triển kinh tế trong năm hai nghìn mười bảy
và đưa ra định hướng kế hoạch cho năm hai nghìn mười tám của quốc gia đông dân nhất thế giới này
Trong năm 2017 và đưa ra định hướng kế hoạch cho năm 2018 của quốc gia đông dân nhất thế giới này. Hội nghị năm nay sẽ tập trung vào việc thực hiện các quyết định tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và sắp xếp lên kế hoạch cho các nhiệm vụ kinh tế vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó sẽ ưu tiên tập trung vào nhiệm vụ phát triển chất lượng cao.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng sẽ đưa ra các dự đoán về tăng trưởng kinh tế.
Thảo luận các vấn đề nóng khác của kinh tế Trung Quốc hiện nay như đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Kiểm soát rủi ro tài chính, cải cách thuế và phí.
Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, dự báo năm 2017, mức tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc là 6,8%, năm 2018 là 6,5.
Hiện Trung Quốc là nền kinh tế lớn thứ hai thế giới sau Mỹ nếu tính theo tổng sản phẩm quốc nội GDP danh nghĩa.
Và đứng thứ nhất tính theo sức mua tương đương PPP.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.